Tích sau một trận lở đất kinh hoàng xảy ra vào ngày hôm qua tại thị trấn nghỉ mát Sovi ở miền núi phía tây bắc của Georgia. 16 thi thể đã được tìm thấy trong khu vực thảm họa và việc nhận dạng cũng đang được tiến hành.
Để thuận lợi hơn cho công tác cứu hộ, cứu nạn, lực lượng chức năng đã cho bắc một cây cầu sắt qua sông.
Để đưa tất cả các thiết bị cần thiết đến khu vực xảy ra thảm họa.
Hơn 200 người đã được sơ tán khỏi khu vực này.
Máy bay trực thăng và chó cứu hộ đã được điều động tới hiện trường để giúp tìm kiếm các nạn nhân.
Hội chữ thập đỏ địa phương cho biết nhiều cây cầu và tuyến đường trong thị trấn Sovi đã bị hư hại.
Thủ tướng tạm quyền của Liban Najib Mikati mới đây đã lên tiếng khẳng định không có lý do để lo lắng hay hoảng sợ.
Về tình hình an ninh của quốc gia Trung Đông sau khi Đức và các nước vùng vịnh đã phát cảnh báo du lịch mới.
Do tình trạng bạo lực bùng phát ở Liban.
Hiện Ả Rập Xê Út, Kuwait, Đức và Anh đã cập nhật các cảnh báo du lịch của những nước này.
Trong bối cảnh xung đột giữa các nhóm vũ trang đối địch tại trại tị nạn Al Hilweh của người Palestine.
Ở miền nam Liban bùng.
Trong một tuyên bố, Thủ tướng Mikati cho biết đã trao đổi với cơ quan an ninh và nhận định tình hình không gây lo lắng hay hoảng sợ.
Ông cho biết đã có những tiến bộ đáng kể trong việc giải quyết bạo lực ở An El Hiwet, nơi đã có ít nhất 13 người thiệt mạng do xung đột.
Tuyên bố khẳng định Ngoại trưởng Abdullah Bou Habib đã được giao nhiệm vụ trấn an các nước Ả Rập rằng công dân của họ an toàn ở Liban.
Theo Văn phòng Liên Hợp Quốc, khoảng 1/4 trong số 80.000 người dân Palestine ở trại Al Enhiwet đã phải sơ tán do xung đột bùng phát hôm 29 tháng 7.
Thưa quý vị, cuối tháng 7 vừa qua, khu vực Tây Phi lại dậy sóng với cuộc đảo chính quân sự bất ngờ tại Niger, kéo theo lo ngại diễn biến này có thể tạo điều kiện cho các nhóm Hồi giáo cực đoan gia tăng hoạt động, cũng như gây ra nhiều hệ lụy khó lường đối với khu vực.
Vậy đâu là những yếu tố châm ngòi cho cuộc đảo chính thứ năm tại Niger trong vòng hơn 60 năm giành độc lập? Sự kiện này có tác động như thế nào đến tình hình an ninh và những điểm nóng khác ở dải Sahel và Tây Phi? Hệ quả kéo theo nếu xung đột kéo dài là gì và đâu là lối thoát cho cuộc khủng hoảng? Hãy cùng chúng tôi tìm câu trả lời trong Thế giới đa chiều ngày hôm nay.
Ngày 26 tháng 7, các binh sĩ thuộc lực lượng cận vệ Niger đã tiến hành đảo chính, bắt giữ và giam lỏng Tổng thống Mohamed Bazoum, tuyên bố đóng cửa biên giới.
Đồng thời áp lệnh giới nghiêm toàn quốc. Chỉ 2 ngày sau đó, tướng Abdourahamane Tiani, người đứng đầu lực lượng cận vệ, tuyên bố ông là nhà lãnh đạo mới của Niger trong giai đoạn chuyển tiếp. L'entourage de la communauté internationale.
Sự hiện diện gia tăng của lực lượng quân đội cùng nhiều phương tiện và vũ khí đã tạo nên bầu không khí căng thẳng cao độ bao trùm thủ đô Niamey và hầu hết các thành phố lớn ở Niger.
Hiện lực lượng đảo chính đang quy trách nhiệm cho tình trạng mất an ninh đang gia tăng và trì trệ kinh tế. Họ tuyên bố để tránh sự sụp đổ hoàn toàn của đất nước, sự can thiệp là cần thiết.
Tuy nhiên, giới chuyên gia tin rằng cuộc đảo chính được thúc đẩy bởi rất nhiều yếu tố, trong đó có cả mâu thuẫn sắc tộc, sự hiện diện của các lực lượng nước ngoài và sự yếu kém của các thể chế khu vực.
Thứ nhất ấy, là về kinh tế thì đất nước Niger càng ngày càng chìm sâu vào cuộc khủng hoảng.
Tế, đời sống của dân chúng ngày một khó khăn hơn. Và thứ hai, cái yếu tố rất quan trọng đấy là yếu tố an ninh. Đất nước Niger nhiều năm nay luôn luôn ở trong tình trạng bất ổn, nhất là sau khi tổ chức khủng bố Al-Qaeda và nhà nước Hồi giáo tự xưng IS bị đánh mạnh ở Trung Đông.
Thì chúng đã lập những căn cứ ở Niger và một số quốc gia láng giềng, cộng với cái lực lượng khủng bố Boko Haram.
Tạo nên một cái tình trạng an ninh rất xấu cho Niger.
Trong khi đó, chúng ta cũng không thể không kể đến là Pháp và Mỹ và một số nước Tây Âu khác có quân đội đóng ở Niger với một cái mục tiêu là chống khủng bố.
Nhưng trên thực tế, tình hình an ninh ở Niger hoàn toàn không được cải thiện.
Lý do thứ ba là cái mâu thuẫn sắc tộc, cái sự hợp pháp về sắc tộc của Tổng thống Bazoum là điều gây tranh cãi trong xã hội vì.
Ông không phải là người gốc Niger mà ông là người gốc Ả Rập thiểu số ở đấy.
Nói như thế để thấy rằng cái mâu thuẫn sắc tộc ở Niger nó cũng tạo nên một cái nguyên nhân gây ra cái cuộc đảo chính vừa qua.
Và một cái lý do cuối cùng xin thưa là sự có mặt như trên tôi nói, sự có mặt của Mỹ, của Pháp, của Mỹ và một số nước Tây Âu khác ở Niger gây cái sự bất bình rất lớn trong xã hội ấy.
Đặc biệt là sự đầu tư quá lớn của Pháp vào Niger để khai khoáng.
Chúng ta hiểu rằng là Niger là một đất nước có lượng uranium rất lớn.
Thì chính cái sự đầu tư đưa tiền của rất nhiều vào Niger nó tạo ra cái miếng mồi, cái mục tiêu tấn công của Al-Qaeda, của IS và Boko Haram, làm cho cái tình hình an ninh ở Niger luôn luôn không được ổn định.
Một yếu tố thúc đẩy đảo chính ở Niger là các tổ chức khu vực như ECOWAS và Liên minh châu Phi AU đã.
Thể hiện lập trường cứng rắn với các cuộc đảo chính đã diễn ra liên tục trong khu vực như ở Guinea, Burkina Faso và Mali.
Các lãnh đạo ECOWAS và AU từng đe dọa trừng phạt các quốc gia này, nhưng sau đó hầu như không có sự răn đe đủ mạnh.
Lo ngại về tình hình an ninh ở Niger sau cuộc đảo chính quân sự, nhiều nước đã gấp rút tiến hành sơ tán công dân khỏi quốc gia Tây Phi.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc ngày 28 tháng 7 ra thông cáo lên án các nỗ lực thay đổi chính phủ một cách bất hợp pháp ở Niger.
Và kêu gọi trả tự do ngay lập tức cho Tổng thống Mohamed Bazoum.
Pháp và Liên minh châu Âu EU quyết định dừng mọi hỗ trợ tài chính và an ninh cho Niger.
Mỹ cũng cảnh báo có động thái tương tự.
Còn cộng đồng kinh tế các quốc gia Tây Phi ECOWAS nhanh chóng áp đặt các biện pháp trừng phạt và đưa ra tối hậu thư.
Yêu cầu Niger khôi phục quyền lực cho ông Bazoum trong vòng một tuần, nếu không sẽ thực hiện mọi biện pháp cần thiết, kể cả can thiệp bằng vũ lực.
Trong khi cộng đồng quốc tế, đặc biệt là các nước phương Tây, đang theo đuổi các nỗ lực để khôi phục quyền lực cho chính quyền Niger bị lật đổ.
Lực lượng đảo chính tại nước này tuyên bố sẽ không chịu khuất phục trước bất kỳ áp lực nào từ bên ngoài.
Hiện tối hậu thư của ECOWAS đang tiến rất gần đến thời hạn chót.
Tuy nhiên, Mali và Burkina Faso, hai nước láng giềng của Niger, nơi quân đội đã đảo chính thành công.
Cảnh báo rằng việc can thiệp quân sự ở Niger sẽ được coi là hành động tuyên chiến đối với cả hai nước này.
Những diễn biến phức tạp càng khiến mồi lửa tại Niger có nguy cơ lan rộng và kéo theo những hệ lụy khó lường cho cả khu vực.
Thực tế, không có gì ngạc nhiên khi Burkina Faso và Mali ủng hộ cuộc đảo chính ở Niger.
Bởi quân đội hai nước đều đưa ra lý do giống nhau là thay đổi chính quyền yếu kém để lên nắm quyền.
Tại Mali, cuộc đảo chính năm 2020 đã dẫn tới đổ vỡ quan hệ với Pháp và Paris buộc phải rút quân khỏi nước này 2 năm sau đó.
Lực lượng Pháp cũng rời Burkina Faso sau hai cuộc đảo chính liên tiếp.
Có thể thấy rõ dấu hiệu của xu hướng quay lưng với phương Tây và một làn sóng khát vọng dân chủ mới đang mở rộng khắp lục địa.
Giới quan sát đánh giá, khả năng ECOWAS can thiệp quân sự vào Niger là không cao.
Song nếu kịch bản này xảy ra và phe đảo chính với sự hậu thuẫn của Burkina Faso và Mali chọn cách đối đầu.
Chiến tranh quy mô lớn sẽ nổ ra ở khu vực.
Khi đó sẽ là thảm họa đối với dân thường.
Chưa kể, các nhóm phiến quân.
Có khả năng lợi dụng khoảng trống để thực hiện các vụ tấn công khủng bố, khiến an ninh khu vực thêm bất ổn.
Nếu lực lượng nước ngoài buộc phải rời khỏi Niger trong bối cảnh phái bộ gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc tại Mali cũng đang dần rút đi.
Khoảng trống an ninh sẽ tạo cơ hội cho các nhóm thánh chiến không chỉ mở rộng hoạt động ở Niger mà còn kết nối với các nhóm thánh chiến khác.
Thậm chí vươn đến khu vực Đông Phi.
Chúng ta đang nhìn vào cả một vành đai ngang lục địa châu Phi với một loạt quốc gia đang phải trải qua tình.
chúng ta đang nhìn vào cả một vành đai ngang lục địa châu phi với một loạt quốc gia đang phải trải qua tiến
Đồng minh là đồng minh làm gì? Đồng minh để giúp ngăn chặn cái làn sóng tị nạn di dân từ vùng Bắc Phi, từ Trung Phi sang châu Âu.
Thì bây giờ một cái đồng minh ấy có vấn đề rồi, thì đây biết đâu đấy sẽ tạo ra một cái cuộc khủng hoảng di dân giống như năm 2015 và 2016.